Thưa quý vị, ngày 19 tháng 4, tại trụ sở Trung ương Đảng, Bộ Chính trị và Ban Bí thư đã xem xét thi hành kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên có vi phạm khuyết điểm.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư nhận thấy.
Đối với vi phạm của Ban Cán sự Đảng, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và các cá nhân có liên quan.
ban cán sự đảng bộ lao động thương minh và xã hội nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn mười một
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước về quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo.
Để bộ và một số tập thể cá nhân thuộc bộ có nhiều vi phạm, khuyết điểm trong tổ chức, mua, chuyển giao các bộ chương trình, đào tạo giáo viên dạy nghề.
Trong tham mưu ban hành, sửa đổi, tổ chức thực hiện đề án chuyển giao các bộ chương trình, đào tạo, bồi dưỡng giáo viên và cán bộ quản lý dạy nghề.
Đào tạo thí điểm các nghề trọng điểm đề án 373.
Đề án phát triển trường nghề chất lượng cao, đề án 760.
Làm trái quy định pháp luật trong tổ chức thực hiện đặt hàng, tạo điều kiện cho Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC tham gia vào các gói thầu có giá trị lớn để thu lợi bất chính.
Vi phạm của Ban Cán sự Đảng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội nhiệm kỳ 2011 đến 2016 mang tính hệ thống, kéo dài trong nhiều năm.
Là nguyên nhân dẫn đến các vi phạm, khuyết điểm trong thực hiện nhiều gói thầu đặt hàng từ năm 2011 đến năm 2017.
Nguy cơ thất thoát, lãng phí rất lớn về thời gian, nguồn nhân lực và ngân sách nhà nước, gây hậu quả nghiêm trọng, khó khắc phục, dư luận bức xúc, làm giảm uy tín của tổ chức Đảng và Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Ban cán sự Đảng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội nhiệm kỳ 2016 đến 2021 vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy định của Đảng, pháp luật.
Của nhà nước về quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, không phát hiện được việc bộ và một số tập thể cá nhân thuộc bộ tiếp tục có nhiều vi phạm, khuyết điểm.
Trong tham mưu sửa đổi, bổ sung tổ chức thực hiện đề án 371, đề án 761 trong tổ chức thực hiện các gói thầu do AIC và các doanh nghiệp thuộc hệ sinh thái AIC thực hiện.
Vi phạm của Ban Cán sự Đảng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội nhiệm kỳ 2016 đến 2021 mang tính hệ thống diễn ra trong thời gian dài.
Gây nguy cơ thất thoát lãng phí rất lớn về thời gian, nguồn nhân lực và ngân sách nhà nước, gây hậu quả nghiêm trọng, khó khắc phục, dư luận bức xúc, làm giảm uy tín của tổ chức Đảng và Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đồng chí Đào Ngọc Dung, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Quy định về những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương, quy chế làm việc, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, quản lý để bộ và một số tập thể cá nhân thuộc bộ có nhiều vi phạm khuyết điểm, nguy cơ thất thoát, lãng phí rất lớn ngân sách nhà nước, gây hậu quả nghiêm trọng, khó khắc phục, dư luận xấu, làm giảm uy tín của tổ chức Đảng và Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đồng chí Phạm Thị Hải Chuyền khi giữ cương vị Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương, quy chế làm việc, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, quản lý, để bộ và một số tập thể cá nhân thuộc bộ có nhiều vi phạm khuyết điểm, làm trái quy định pháp luật trong tổ chức thực hiện đặt hàng, tạo điều kiện cho công ty AIC tham gia các gói thầu, nguy cơ thất thoát lãng.
Rất lớn ngân sách nhà nước, gây hậu quả rất nghiêm trọng, khó khắc phục, dư luận xấu và làm giảm uy tín của tổ chức Đảng và Bộ Lao động Thương binh và Xã hội. Đồng chí Huỳnh Văn Tý khi giữ cương vị Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương, quy chế làm việc, gây hậu quả nghiêm trọng, nguy cơ thất thoát, lãng phí rất lớn ngân sách nhà nước, gây dư luận xấu, làm giảm uy tín của tổ chức Đảng và Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Vi phạm của một số đảng viên tại Đảng bộ các tỉnh Quảng Ngãi, Vĩnh Phúc, Đắk Lắk, Đắk Nông, Bình Phước.
Các đồng chí Lê Viết Chữ, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ngãi, Phạm Hoàng Anh, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Vĩnh Phúc.
Doãn Hữu Long, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên bí thư đảng ủy, nguyên giám đốc Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk. Đặng Gia Dũng, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên bí thư đảng ủy.
Nguyên Giám đốc Sở Xây dựng tỉnh Đắk Nông, Mai Lý Phước, tỉnh ủy viên, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Dân vận Tỉnh ủy Bình Phước đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Vi phạm nghiêm trọng quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao trong phòng chống tham nhũng tiêu cực, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm.
Và trách nhiệm nêu gương, gây hậu quả rất nghiêm trọng, dư luận bức xúc, ảnh hưởng rất xấu đến uy tín của tổ chức đảng, chính quyền địa phương.
Căn cứ vào nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm của tổ chức Đảng và các cá nhân nêu trên.
Theo quy định của Đảng về kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm, Bộ Chính trị quyết định thi hành kỷ luật khiển trách đồng chí Đào Ngọc Dung.
Cảnh cáo các đồng chí Phạm Thị Hải Chuyền, Huỳnh Văn Tý và báo cáo đề nghị Ban Chấp hành Trung ương Đảng thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng đối với đồng chí Lê Viết Chữ.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo Ban cán sự Đảng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội nhiệm kỳ.
khiển trách ban cán sự đảng bộ lao động thương minh và xã hội nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn mười sáu
Khai trừ ra khỏi Đảng đối với các đồng chí Phạm Hoàng Anh, Doãn Hữu Long, Đặng Gia Dũng, Mai Lý Phước.
Đề nghị các cơ quan chức năng thi hành kỷ luật hành chính kịp thời, đồng bộ với kỷ luật Đảng.